Các đơn vị, nghệ sĩ, diễn viên có những đóng góp tích cực đối với nghệ thuật sân khấu trèo chuyên nghiệp.
Đây cũng là cơ hội để các đơn vị nghệ thuật trèo, nghệ sĩ giao lưu học hỏi lẫn nhau.
Phát hiện những tìm tòi mới trong lao động sáng tạo nghệ thuật, tìm ra giải pháp và phương thức hoạt động phù hợp với tình hình.
Để có thêm nhiều tác phẩm nghệ thuật đạt chất lượng cao, thiết thực, phục vụ nhân dân trong thời kỳ mới.
Trước khi đến với chương trình này, mời quý vị cùng theo dõi các hoạt động văn hóa văn nghệ nổi bật diễn ra trong tuần qua. Vừa qua.
Tại thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum phối hợp với Bảo tàng Hồ Chí Minh triển lãm chuyên đề Lời căn dặn của Người, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Triển lãm đã thu hút hàng nghìn em học sinh cũng như đông đảo tầng lớp nhân dân trí thức tham gia. Triển lãm trưng bày toàn văn 10 trang bản chụp từ di chúc gốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và một số tài liệu, hiện vật, hình ảnh quan trọng liên quan đến di chúc của Người.
Triển lãm cũng trưng bày 120 tài liệu, hình ảnh và hiện vật về những thành tựu nổi bật của tỉnh Kon Tum trong những năm vừa qua.
Mới đây tại Hà Nội, Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam phối hợp với Trung tâm Phát triển Thế giới Thêm Xanh.
Tổ chức đêm.

hội đồng trị sự giáo hội phật giáo việt nam phối hợp với trung tâm phát triển thêm xanh tổ chức đêm xanh tổ chức đêm xanh tổ chức đêm xanh tổ chức đêm xanh tổ chức đêm xanh tổ chức đêm xanh tổ chức đêm xanh

hội đồng trị sự giáo hội phật giáo việt nam phối hợp với trung tâm phát triển thêm xanh tổ chức đêm xanh tổ chức đêm xanh tổ chức đêm xanh tổ chức đêm xanh

hội đồng trị sự giáo hội phật giáo việt nam phối hợp với trung tâm phật giáo việt nam phối hợp với trung tâm phật giáo việt nam phối hợp với trung tâm phật giáo việt nam
hội đồng trị sự giáo hội phật giáo việt nam phối hợp với trung tâm phật giáo việt nam phối hợp với trung tâm phật giáo việt nam phối hợp với trung tâm phật giáo việt nam